Sáng 29 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết, huyện vừa có quyết định tạm đình chỉ công tác 14 ngày đối với ông Hồ Ngọc Trường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Lâm vì thiếu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Ông Trường bị kỷ luật vì đã cho F1 về nhà thăm vợ con, việc làm này rất thiếu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch.
Trước đó, ngày 27 tháng 7, xã Quỳnh Lâm ghi nhận một trường hợp F1 là anh C, 43 tuổi, làm nghề tài xế tuyến Đông Bắc.
Tài xế này đi thăm vợ đẻ tại Bệnh viện Đa khoa Minh An và có tiếp xúc với bệnh nhân COVID-19.
Ngay sau khi truy vết, tài xế này đã được cách ly tại trường tiểu học Quỳnh Lâm.
Tuy nhiên sau đó ông Hồ Ngọc Trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Lâm đã cho phép tài xế này về thăm vợ con với lý do vợ mới đẻ.
Đến chiều ngày 28 tháng 7, mẫu xét nghiệm của tài xế này cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hôm nay ngày 29 tháng 7, Nghệ An có thêm 3 ca dương tính với SARS-CoV-2, đều là bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và đồng nghiệp liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Minh An.
Sở Y tế Nghệ An ngay lập tức đã có thông báo khẩn đề nghị những người liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Minh An kể từ ngày 13 tháng 7 cho đến 26 tháng 7.
Khu vực bán nông sản tại chợ Cầu Giát từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 27 tháng 7, nhà thờ Giáo Phú Quỳnh Hưng, Quỳnh Lưu từ 18 giờ 30 phút đến 19 giờ 30 phút ngày 25 tháng 7.
Và đi xe buýt Đông Bắc.
Biển số 37B01539 tuyến Hoàng Mai, Vinh và ngược lại vào ngày 21 tháng 7 đến ngày 25 tháng 7, 26 tháng 7 và sáng 27 tháng 7 thì hãy liên hệ ngay với trạm y tế xã phường gần nhất để được hỗ trợ.